Ngày 2 tháng 1, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh đã tổ chức lễ công bố quyết định thành lập Đảng bộ thành phố Hạ Long trực thuộc Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh theo quyết định số 837 ngày 17 tháng 12 năm 2019 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đây là sự kiện lịch sử của Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh trên cơ sở sáp nhập Đảng bộ thành phố Hạ Long và Đảng bộ huyện Hoành Bồ, nhiệm kỳ.
Việc sáp nhập hai đảng bộ là bước đi đầu tiên cụ thể hóa nghị quyết số 837 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về sắp xếp đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã tỉnh Quảng Ninh, là sự kiện trọng đại của tỉnh Quảng Ninh.
Sau khi sáp nhập huyện Hoành Bồ vào thành phố Hạ Long, thành phố đã mang trong mình một tầm vóc mới, có thêm nguồn lực mới, mở ra vận hội, thời cơ mới để phát triển nhanh, mạnh, bền vững, nâng tầm vị thế.
Tại buổi lễ, 79 đồng chí trong Ban chấp hành Đảng bộ thành phố Hạ Long đã chính thức ra mắt Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh.